Trong thời khắc chào đón năm mới 2020, hàng nghìn người dân thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã tập trung tại quảng trường Hùng Vương.
Để cùng chứng kiến màn bắn pháo hoa đầy rực rỡ cũng như là chương trình nghệ thuật đếm ngược Việt Trì Countdown 2020 Bình minh đất tổ.
Trong thời khắc chào đón năm mới 2020, hàng nghìn người dân thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã tập trung tại quảng trường Hùng Vương.
Để cùng chứng kiến màn bắn pháo hoa rực rỡ và chương trình nghệ thuật đếm ngược Việt Trì Countdown 2020 Bình minh đất tổ.
Chương trình chào đón năm mới 2020 được thể hiện thông qua sự kết hợp đỉnh cao âm nhạc ánh sáng, công nghệ trình chiếu laser, biến hóa kỳ ảo.
Khắc họa những màu sắc quê hương, ca ngợi tình yêu đất nước và con người.
Người dân được hòa mình vào không khí vui tươi phấn khởi chào đón một năm mới nhiều điều tốt lành và thành công.